Công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố 11 đối tượng của hai nhóm về tội gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Sau khi đã liên tục tìm cách truy sát nhau do có mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội mà nhóm của Bùi Quốc Dũng và nhóm của Tạ Tâm Quyết đã mang hung khí đi tìm nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, nhóm của Dũng gặp nhóm của Quyết trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi nên đã dùng vỏ chai bia và hung khí.
Đuổi đánh rồi bỏ đi. Không chịu thua, nhóm của Quyết tập hợp lại mang theo hung khí để trả đũa và đã đánh nhầm một số thanh niên đi trên đường.
Quyết cùng với đồng bọn đánh một tài xế taxi và hành hung gây thương tích khiến cho một người dân phải đi cấp cứu khi người dân này đến can ngăn.